Liên quan đến tình hình dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp, sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chủ trì cuộc họp để chỉ đạo việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội.
Hà Nội ghi nhận có 4 trường hợp dương tính với COVID-19. Một trường hợp nghi ngờ là trường hợp có tiếp xúc gần với bệnh nhân N, được gọi là bệnh nhân số 17.
Thành phố nhận định tình hình diễn biến vẫn hết sức phức tạp. Hà Nội sẽ thực hiện quyết liệt các biện pháp để kiểm soát và kiểm tra các đối tượng có nguy cơ để sớm cách ly và xét nghiệm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu công khai minh bạch tất cả thông tin về trường hợp mắc COVID-19 và các trường hợp tiếp xúc gần với người bệnh để người dân biết, chủ động khai báo khi có tiếp xúc.
Hà Nội cũng bảo đảm việc cung ứng nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân, sẽ rà soát, xác minh các trường hợp trên chuyến bay và máy bay mà bệnh nhân số 17 từng di chuyển.
Ủy ban nhân dân thành phố không loại trừ trường hợp trong những ngày tới có thể sẽ tiếp tục có những trường hợp mắc mới do tiếp xúc với các bệnh nhân đã được xác định và có thể có thêm ca bệnh xâm nhập.
Cho đến hôm nay, các mặt hàng nhu yếu phẩm trên địa bàn đã được cung cấp đủ.
Các doanh nghiệp cũng cam kết cung cấp sẵn sàng đầy đủ thực phẩm, sản lượng dự trữ 30% và không tăng giá trong mùa dịch, bảo đảm cả nguồn cung và chất lượng hàng hóa, không có sự bất ổn về nguồn cung.
Công tác truyền thông tiếp tục được đẩy mạnh, công khai thông tin đầy đủ để người dân nắm được tình hình và phối hợp với cơ quan chức năng.